Nhắc đến công việc của những công nhân môi trường, ai trong chúng ta cũng có thể hình dung được nỗi vất vả của họ.
Ngày ngày thầm lặng, đóng góp sức mình vì một môi trường xanh sạch hơn.
Nhưng ít ai biết rằng trong những ngày này, khi nhà nhà đang vui vẻ đón Tết.
Những người công nhân vệ sinh môi trường vẫn đang ngày đêm phơi nắng phơi sương.
Làm sạch phố phường vì một cái Tết xanh sạch cho tất cả mọi người.
Phòng kho chật trội này vốn là nơi các chị em công nhân môi trường nghỉ giữa ca.
Trong những ngày Tết đến xuân về, nó trở nên bớt đơn điệu hơn.
Năm năm đón Tết tại nơi làm việc, chị Lê Thị Yến cho biết.
Tuy công việc vất vả, không được nghỉ Tết, nhưng các chị không vì thế mà muốn quên đi niềm yêu đời trong những ngày đầu xuân.
Canh đào nhỏ, bánh chưng xanh, chút quà Tết nho nhỏ cũng đủ làm các chị quên đi những thiệt thòi của người làm công việc vệ sinh môi trường.
Đây là đạm bạc đấy, cùng chị em tôi cái ngày Tết như này là đạm bạc rồi.
Cũng vui.
Chứ không vui phải vui.
Vì là trong chị em như này ăn uống này vì công việc gọi là cùng nhau gọi là ăn uống thì động viên nhau.
Trải qua 30 cái Tết gắn với công việc làm vệ sinh môi trường đô thị, chị Nguyễn Thị Thanh Hiếu cho biết có những thời điểm các chị em sợ Tết.
Sau giờ phút ngắn ngủi tranh thủ cùng nhau đón Tết, sẻ chia với nhau chút ấm áp, các chị lại tất bật với công việc.
Chịu trách nhiệm giữ gìn vệ sinh môi trường khu vực quanh Hồ Hoàn Kiếm.
Địa điểm du xuân chơi.
Tết của du khách trong và ngoài nước, nên công việc các chị em cũng vất vả hơn các khu vực khác.
Năm nào cũng vậy, sau những màn pháo hoa rực rỡ chào đón năm mới, người người trở về nhà sum vầy cùng gia đình.
Còn các chị lúc ấy lại vất vả dọn dẹp, chuẩn bị chu đáo để Hồ Hoàn Kiếm luôn xanh sạch, là điểm du xuân lý tưởng của mọi người và du khách.
Thường là chị em phải là tăng thêm nửa công nữa là 4 tiếng nữa ngoài 8 tiếng trong một ca.
Thế chị em hàng ngày là phục vụ phải đảm bảo chất lượng vệ sinh khu vực Hồ Hoàn Kiếm để bà con du khách trong nước cũng như nước ngoài là thường đi tham quan du lịch và du xuân ở khu vực Hồ Hoàn Kiếm.
Cũng theo chị Hiếu, tổ vệ sinh môi trường của chị chỉ có 6 người làm quanh Hồ Gươm.
Nhiều đêm giao thừa các chị phải phay thêm người làm, mãi đến sáng mới dọn xong.
Sau mỗi sự kiện, rác quanh hồ lại nhiều khủng khiếp.
Vì vậy năm nào chị.
Hiếu cũng ước mong mọi người đi chơi, đi du xuân đón Tết sẽ có ý thức hơn trong việc bảo vệ môi trường.
Ngày Tết bà con được đi du xuân, được đi chúc Tết, được đi đưa con cháu đi chụp ảnh, đi chơi.
Nhưng mà nói thật chị em rất là tủi thân.
Ngày nào cũng phải đi làm để phục vụ không gian đi bộ, không gian khu vực hồ này được sạch.
Xuân mới đã về trên khắp nẻo đường ngõ phố của thủ đô Hà Nội.
Người người súng xính quần áo đẹp để du xuân.
Thủ đô Hà Nội sau mỗi đêm lại trở mình thức dậy, trong lành và đẹp đẽ hơn.
Một phần rất lớn nhờ vào sự đóng góp lặng thầm của những người công nhân môi trường đô thị.